Chiều ngày 30 tháng 1, Thường trực Thành ủy Hà Nội đã nghe báo cáo về tình hình kết quả tổ chức Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 trên địa bàn Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì buổi họp.
Phát biểu tại buổi họp liên quan đến dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona gây ra.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải chỉ đạo các sở ngành chức năng, các quận, huyện, thị xã trên địa bàn thành phố.
Cần có biện pháp chủ động cho những kịch bản xấu.
Các đơn vị liên quan chủ động chuẩn bị đầy đủ về kinh phí, trang thiết bị y tế và các phương án cụ thể.
Kể cả phương án giã chiến nếu có số bệnh nhân tăng nhanh.
Cũng tại buổi làm việc, nhấn mạnh tinh thần phải khẩn trương bắt tay vào công việc ngay sau kỳ nghỉ Tết.
Bí thư Thành ủy Hà Nội yêu cầu các cơ quan, đơn vị không được bỏ bê công việc, sử dụng xe công, thời gian làm việc đi lễ hội.